Kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Trở về quê hương đang là vấn đề rất được quan tâm hiện nay.
Nhưng bởi dịch bệnh nên không phải nơi đâu cũng mở cửa lưu thông để người dân có thể đi lại.
Vậy những tỉnh nào đã mở cửa để đón người dân trở về?
Được biết, thành phố Đà Nẵng đã đi đầu trong việc hỗ trợ miễn phí vé máy bay.
Cho những công dân từ vùng dịch trở về.
Ngày 7 tháng 10, Chủ tịch UBND Đà Nẵng Lê Trung Trinh cho biết.
Địa phương đã có văn bản đề nghị Cục Hàng không Việt Nam.
Tạo điều kiện hỗ trợ vận chuyển người dân từ tp hcm về quê.
Theo ông Trinh, nhận thấy thời gian qua do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Nên hàng nghìn người dân Đà Nẵng bị kẹt lại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và ở nhiều tỉnh thành khác đang rất mong muốn được về quê.
Nên việc hỗ trợ hiện tại là thật sự cần thiết với bà con.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng sẽ hỗ trợ cho.
Bốn nhóm đối tượng về quê, gồm phụ nữ đang mang thai và chồng.
Con đi cùng, người thân của những người đã mất vì COVID-19.
Về để lo tổ chức tang lễ.
Người đi trị bệnh có giấy xuất viện trong khoảng thời gian 6 tháng trở lại đây.
Và người già từ 70 tuổi trở lên.
Ông Dương Đình Liễu, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Đà Nẵng cho biết.
Địa phương này hỗ trợ miễn phí vé máy bay.
Người về quê sẽ chỉ phải trả phí xét nghiệm, phí cách ly và ăn uống nếu có.
Để được trở về.
Những người thuộc bốn nhóm đối tượng nói trên.
Cần phải có một số giấy tờ sau.
Đơn đăng ký và xác nhận.
Hội đồng hương cấp quận, huyện nộp kèm giấy khám thai.
Phụ nữ mang thai từ tuần thứ 32 trở lên.
Phải có giấy đồng ý cho đi máy bay của bác sĩ.
Bản sao chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Hộ khẩu thường trú hoặc chứng nhận thường trú tại Đà Nẵng.
Đồng thời, công dân cũng cần chuẩn bị giấy chứng nhận tiêm vaccine phòng COVID-19.
Hoặc giấy xác nhận đã điều trị covid mười chín âm tính và giấy xuất viện.
Sau khi đăng ký, Hội đồng hương Đà Nẵng tại các địa phương.
Sẽ xác minh, lập danh sách gọi điện cho bà con trong ngày chín tháng mười.
Để kiểm tra lại lần cuối trước khi chuyển danh sách.
Cho Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt.
Ngoài bốn nhóm đối tượng nói trên.
Những người có nhu cầu trở về sẽ đợi các đợt thông báo sau.
Dự kiến rằng chuyến bay đưa các công dân Đà Nẵng trở về quê hương.
sẽ được khởi hành vào sáng ngày 12 tháng 10.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, để bảo đảm công tác tổ chức.
Hoạt động vận tải hành khách bằng đường hàng không.
Và khai thác các chuyến bay nội địa.
Trong giai đoạn dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng thống nhất kế hoạch của Cục Hàng không.
Về khai thác hoạt động vận tải hành khách bằng đường hàng không.
Được dự kiến áp dụng trong tháng 10 năm 2021.
Với làn sóng người dân khắp nơi đổ xô về quê.
Thì ngoài Đà Nẵng, tỉnh Quảng Bình cũng đã phối hợp.
Của ngành đường sắt đón gần 3.000 người dân.
Đang sinh sống làm việc tại tp hcm.
và các tỉnh phía Nam trở về quê.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp cùng công ty dự kiến tổ chức 4 chuyến tàu.
Đưa người dân từ tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Về quê vào ngày mùng 8, mùng 9, mùng 10 tháng mười.
Được biết, đoàn tàu có 14 toa xe, 12 toa chở khách.
Một toa công vụ và một toa phục vụ ăn uống.
Sẽ khởi hành vào các khung giờ khác nhau.
Để tránh quá tải số lượng người trên tàu.
Cụ thể, sáng mùng 8 tháng 10,

Hai chuyến tàu xuất phát tại ga Sài Gòn.
Chuyến tàu đầu tiên là tàu se mười sáu.
Xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 8 giờ.
Đến ga Di An đón người dân và xuất phát.
Tại ga này lúc 9 giờ.
Sau đó, tàu sẽ dừng lại ga Biên Hòa.
Và xuất phát lúc 9 giờ 42.
Chuyến tàu thứ hai là tàu se mười tám.
Xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 10 giờ 40.
Đến ga Di An đón người dân.
Và xuất phát tại ga này lúc 11 h 42.
Tàu sẽ dừng lại ga.
Biên Hòa và xuất phát lúc 12 giờ 22.
Tương tự, ngày 9 tháng 10, hai chuyến tàu gồm SE16, SE18 cũng xuất phát tại ga Sài Gòn.
Và đến các ga Di An và Biên Hòa để đón người dân vào khung giờ trên.
Khi tàu tới địa phận Quảng Bình, người dân sẽ xuống tàu tại các ga Mỹ Đức, Đồng Hới.
Hoàn Lão, Minh Lệ và Đồng Lê.
Ông Đỗ Quang Văn, giám đốc chi nhánh công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Ngành đường sắt đã hỗ trợ được nhiều chuyến tàu đưa người dân về quê.
Nên công tác chuẩn bị đón đợt này cũng không gặp nhiều khó khăn.
Cũng như các chuyến tàu chuyên biệt trước đó, đợt này tỉnh Quảng Bình cũng đón chủ yếu là trẻ nhỏ.
Bà bầu và người già, chủ yếu là những người yếu thế, ông Văn cho hay.
Theo ông Văn, sắp tới, ngành đường sắt sẽ phối hợp cùng một số tỉnh khác để thống nhất phương án đưa người dân về quê.
Ngành đường sắt cũng mong muốn được trở lại hoạt động.
Tuy nhiên, một số tỉnh chưa thống nhất.
Nên ngành đường sắt cũng chưa có kế hoạch chạy lại.
Không những ngành đường sắt mà nhiều người dân cũng có mong muốn này nhằm giao thương, đi lại, về quê, ông Văn nói.
Ông Hồ Tân Cảnh, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Bình.
Trường đoàn phụ trách đón người dân về quê, cho biết.
Đợt đón người dân về quê lần này, tỉnh lên kế hoạch đón trước nhóm đối tượng là phụ nữ mang thai.
Phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 12 tháng, học sinh, người già, nam trên 60 tuổi, nữ trên 55 tuổi.
Đi thăm thân nhân bị kẹt lại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Đối với nhóm người lao động không thuộc nhóm trên thì tùy vào điều kiện, tỉnh sẽ lên kế hoạch sau.
Người dân về quê sẽ được cách ly tại xã, phường theo quy định.
Sau khi đón về tận Quảng Bình, cơ quan chức năng sẽ bàn giao công dân tại 5 ga gồm.
Ga Mỹ Đức, bàn giao công dân huyện Lệ Thủy, ga Đồng Hới, thành phố Đồng Hới.
Ga Hoàn Láo, huyện Bố Trạch, ga Minh Lệ, bàn giao công dân thị xã Ba Đồn và huyện Quảng Trạch.
Ga Đồng Lê, công dân hai huyện Tuyên Hóa và Minh Hóa.
Không để người dân đợi lâu, sau khi Đà Nẵng và Quảng Bình ra thông báo hỗ trợ đón công dân trở về quê hương.
Thì mới đây, Chủ tịch Khánh Hòa cũng ra chỉ đạo đưa công dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê theo mong muốn của bà con.
Theo người đứng đầu Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, việc người dân muốn về quê là nhu cầu chính đáng.
Trong bối cảnh dịch ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam vẫn còn diễn biến phức tạp.
Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa Nguyễn Tấn Tuân giao tỉnh đoàn phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch chi tiết để sớm đón người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê.
Công tác đón phải đảm bảo tuyệt đối an toàn, thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Trước mắt, tỉnh sẽ cử một đoàn công tác vào thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện việc đón người dân Khánh Hòa.
Có nhu cầu về địa phương trong vài ngày tới, ông Tuân cho biết.
Chiều ngày 7 tháng 10.
Thủ tướng có công điện khẩn chỉ đạo các tỉnh đón người dân về quê.
Theo người đứng đầu chính phủ, sau một thời gian khá dài thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Một bộ phận người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương có nhu cầu di chuyển về quê.
Đây là nhu cầu chính đáng của người dân.
Tuy nhiên, nếu không tổ chức tốt việc đưa, đón để người dân phải tự phát về quê.
Thì sẽ dẫn tới nguy cơ dịch bệnh lây lan ra nhiều địa phương trong cả nước, công điện của Thủ tướng nêu rõ.
3 ngày vừa qua.
Đoàn người từ vùng dịch về quê đi trên hầm Hải Vân liên tục nhận được sự quan tâm từ khắp mọi nơi.
Vào lúc 0 giờ ngày 8 tháng 10, hàng trăm người từ các tỉnh phía Nam về quê được cảnh sát dẫn đoàn qua hầm Hải Vân.
Nhìn cảnh đoàn người đông đúc di chuyển trong mưa gió, người lớn lẫn trẻ em lê lết trên đường.
Thật sự khiến người ta không khỏi xót xa.
Thấy được điều đó, lực lượng chức năng đã giúp đỡ, tiếp sức cho người dân.
Tại khu vực nhà trung chuyển hầm Hải Vân.
Người dân chạy xe máy theo các đoàn, đưa đón vào nghỉ ngơi, ăn uống trước khi tiếp tục về quê.
Không chỉ vậy, người dân còn được tặng thức ăn và kiểm tra phương tiện di chuyển, sửa xe để tiếp tục hành trình trở về quê hương.
Gia đình tôi đi từ 8 giờ ngày 6 tháng 10, lại có con nhỏ nên không thể đi nhanh.
Khi đi qua các tỉnh, tôi được nhiều người giúp đỡ thức ăn, nước uống.
Sau dịch bệnh, điều mong muốn của gia đình là được về quê dù có khó khăn đến đâu.
Ông Phạm Hữu Thế ở huyện Thọ Xuân, Thanh Hóa nói.
Ông Đặng Ngọc Tiến, trưởng nhóm SOS Đà Nẵng cho hay, nhóm có 20 người thường xuyên túc trực.
Tại trạm trung chuyển hầm Hải Vân để giúp đỡ người dân.
Tính đến nay, nhóm mình qua 5 ngày luân phiên giúp đỡ người dân về quê bằng việc sửa xe, dẫn đoàn.
Có hôm cao điểm, nhóm phải sửa gần 200 xe máy, anh Tiến nói.
Ông Võ Ngọc Trung, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Hạ tầng Giao thông Đèo Cả, đơn vị quản lý.
Vận hành hầm Hải Vân cho biết, việc để người dân đi qua hầm rút ngắn 20 km so với đi đường đèo.
Nếu đi đường đèo trong thời tiết mưa gió sẽ dẫn đến nguy hiểm.
Chúng tôi phải phối hợp với cảnh sát giao thông Đà Nẵng, dẫn đoàn, hỗ trợ người dân khi gặp sự cố, ông Trung nói.
Sau khi người dân đi qua và nhận hỗ trợ tại hầm, họ được bàn giao cho lực lượng chức năng Thừa Thiên Huế.
Trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay, khó khăn là vấn đề chung.
Không chỉ với người dân mà với cả nhà nước.
Thế nhưng Đảng và Nhà nước ta vẫn luôn dõi theo và hỗ trợ người dân hết sức có thể để bà con yên tâm sinh sống.
Quý vị thân mến, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.